Cục Quản lý Thị trường tỉnh Điện Biên vừa ra quyết định xử phạt nhà thuốc An Nhiên tại tổ 12, phường Nong Bua, thành phố Điện Biên Phủ với số tiền 20 triệu đồng cho hành vi lợi dụng bệnh dịch để tăng giá bán khẩu trang bất hợp lý.
Hiện Cục Quản lý Thị trường tỉnh Điện Biên đang tăng cường chỉ đạo các đội quản lý thị trường bám sát địa bàn, giám sát chặt chẽ diễn biến dịch bệnh và thị trường, nhất là đối với các mặt hàng tiêu dùng thiết yếu.